Trước đó, ngày 6 tháng 3, tại cuộc họp với các bên liên quan về tình hình triển khai dự án thu phí không dừng ETC.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định cuối năm 2019 sẽ hoàn thành thu phí tự động không dừng trên các tuyến quốc lộ.
Đồng thời sẽ có giải pháp mạnh đối với nhà đầu tư BOT, nhà cung cấp dịch vụ nếu không đáp ứng tiến độ.
Tuy nhiên đến nay, chỉ còn ít ngày nữa là kết thúc năm 2019, nhưng các trạm thu phí vẫn chậm triển khai thu phí không dừng.
Đánh giá về việc thực hiện, Thủ tướng Nguyễn.
Xuân Phúc cho rằng Bộ Giao thông Vận tải tổ chức thực hiện chưa tốt, chậm triển khai chủ trương này và chịu trách nhiệm trực tiếp trước Quốc hội và Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải đã hứa và cam kết trong năm 2020 sẽ hoàn thành việc thu phí tự động không dừng đối với toàn bộ các tuyến cao tốc trên cả nước.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp để kéo giảm ùn tắc giao thông.
Những nội dung cụ thể vừa được đưa ra trong kế hoạch triển khai hoạt động giao thông vận tải năm 2020.
Hà Nội đặt mục tiêu phấn đấu giải quyết từ 8 đến 10 điểm ùn tắc giao thông năm 2019 chuyển sang, xử lý kịp thời những điểm có nguy cơ phát sinh ùn tắc mới.
Tiếp tục tập trung thực hiện các giải pháp để giảm ùn tắc giao thông, hạn chế phát sinh các điểm ùn tắc mới và không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút.
Còn Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai thí điểm dịch vụ cho thuê xe đạp sau khi có ý kiến chấp thuận chủ trương thực hiện của Ủy ban nhân dân thành phố.
Giải pháp này nhằm đa dạng hóa các phương thức giao thông đô thị, khu vực trung tâm thành phố, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng, góp phần kéo giảm ùn tắc giao thông và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị các doanh nghiệp vận tải giữ ổn định giá cước dịp Tết Nguyên đán tới, không tăng giá vé cao hơn giá niêm yết.
Sở sẽ rà soát lại công tác phục vụ bảo đảm cho nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lượng khách đi lại sẽ tăng mạnh trong thời điểm trước ngày 23 tháng Chạp, dự kiến sẽ tăng khoảng từ 130 đến 150% so với ngày thường.
Các bến xe sẽ phải chịu trách nhiệm họp với các doanh nghiệp vận tải để giữ ổn định giá cước vận tải dịp Tết, không tăng giá tùy tiện.
Thưa quý vị, chỉ còn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thời điểm này, một số hợp tác xã vận tải tại nhiều địa phương trong cả nước đã triển khai bán vé xe, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp trước, trong và sau Tết.
Tại thành phố Đà Nẵng, từ ngày 23 tháng 12, việc bán vé cũng đã được triển khai để phục vụ người dân về quê ăn Tết.
Tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng từ ngày 23 tháng 12, nhiều quầy bán vé của các nhà xe chạy tuyến Đà Nẵng đi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Thái Bình, Nam Định.
Đã triển khai bán vé để phục vụ người dân về quê ăn Tết.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong những ngày qua, do tâm lý lo lắng sợ không mua được vé nên nhiều người dân đã chen chúc nhau để xếp hàng mua vé.
tại bến xe trung tâm thành phố đà nẵng từ ngày hai mươi ba tháng mười hai việc bán vé cũng đã được triển khai để phục vụ người dân về quê ăn tết
tại bến xe trung tâm thành phố đà nẵng từ ngày hai mươi ba tháng mười hai việc bán vé cũng đã được triển khai để phục vụ người dân về quê ăn tết
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật tự vận tải, nghiêm cấm chèo kéo khách trong bến xe được Ban chỉ đạo chiến dịch phục vụ Tết Canh Tý năm 2020.
Của công ty cổ phần vận tải quản lý bến xe Đà Nẵng thực hiện một cách nghiêm khắc thông qua việc giám sát bằng nhiều hình thức.
Nhất là qua hệ thống camera, và sẽ xử phạt nghiêm đối với các trường hợp vi phạm để bảo đảm cho người dân yên tâm đi lại trong dịp Tết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ban ngành và 24 quận huyện phối hợp với lực lượng công an thành phố thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm hai.

Và vi phạm pháp luật, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến rộng rãi đến cán bộ công chức, viên chức và nhân dân về đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt trong dịp cuối năm, Tết đến, thành phố vận động người dân nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Ủy ban nhân dân các quận huyện được giao phối hợp công an thành phố và ngành lao động thương binh xã hội quản lý.
Cảm hóa, giáo dục, giúp đỡ người được đặc xá, tù tha trở về địa phương tái hòa nhập cộng đồng.
Gìn giữ an ninh trật tự tại cơ sở, kịp thời phát hiện, ngăn chặn tội phạm, tệ nạn xã hội và các vi phạm.
Trước tình hình ô nhiễm không khí ngày càng nghiêm trọng, thành phố Hà Nội vừa ra chỉ thị về các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm.
Cải thiện chỉ số chất lượng không khí trên địa bàn.
Theo đó, thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường phải công khai các số liệu ô nhiễm không khí trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân biết và có kế hoạch phòng tránh.
Trong trường hợp ô nhiễm không khí có chỉ số AQI trên 300, Sở Giáo dục và Đào tạo phải sắp xếp lịch học phù hợp cho học sinh mầm non và tiểu học.
Sở Y tế xây dựng phương án cụ thể để hướng dẫn người dân các biện pháp phòng ngừa.
Bảo đảm sức khỏe trong những ngày không khí ở mức xấu, rất xấu và nguy hại.
Ngoài ra, Sở Xây dựng phải rà soát kiểm tra, tăng cường tần suất sử dụng xe hút bụi, hút rác và xe tưới rửa đường những ngày không khí ở mức kém trở lên.
Thành phố Hà Nội chỉ cho phép các xe trọng tải từ 1,5 tấn trở lên chỉ được đi vào thành phố từ vành đai 3 trở vào từ 22 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Đồng thời yêu cầu người dân không đốt rác thải tự phát, đốt rơm rạ và phụ phẩm nông nghiệp.
Các hộ gia đình và sản xuất kinh doanh không sử dụng bếp than tổ ong.
Sở Y tế tp Hcm vừa công bố điểm đánh giá chất lượng năm 2019 đối với các bệnh viện trên địa bàn.
Trong đó nêu rõ 5 bệnh viện có chất lượng tốt nhất và 5 bệnh viện có chất lượng kém nhất.
Theo đó, năm bệnh viện có điểm đánh giá chất lượng cao nhất gồm Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Hoàn Mỹ Sài Gòn.
Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Và Bệnh viện Hùng Vương.
Tổng cộng có 20 bệnh viện đạt mức chất lượng tốt, trong đó có 3 bệnh viện quận huyện.
Gồm Bệnh viện quận Thủ Đức, Bệnh viện quận 11 và Bệnh viện quận 2.
Năm bệnh viện có điểm đánh giá thấp nhất gồm Bệnh viện Đa khoa Anh Minh, Bệnh viện Thân Dân.
Bệnh viện quận 3, Bệnh viện Phẫu thuật Thẩm mỹ Hàn Quốc Kim Hospital.
Bệnh viện Phẫu thuật Tạo hình Thẩm mỹ AVA Văn Lang.
Năm 2019, Sở Y tế tp hcm tiến hành đánh giá chất lượng 110 bệnh viện.
Trong đó có 32 bệnh viện thành phố, 23 bệnh viện quận huyện, 53 bệnh viện tư nhân và 2 bệnh viện bộ ngành.
Thưa quý vị, hòa cùng không khí ấm áp rộn ràng của ngày lễ Giáng sinh.
Tối qua ngày 24 tháng 12, tại thành phố Hải Phòng, hàng nghìn người dân và du khách.
Đã náo nức đổ về các khu vực.
Trung tâm của thành phố và các nhà thờ để chào đón lễ Giáng sinh.
Đêm Noel, thành phố Hải Phòng như bừng sáng, các nhà thờ lớn, trung tâm thương mại gây ấn tượng.
Bằng cây thông cao phủ ánh đèn điện lấp lánh với những hộp quà xinh xắn.
Người dân tề tựu về đây vừa thưởng ngoạn nét kiến trúc cổ kính, vừa chụp ảnh cùng gia đình bạn bè.
Thích thú hơn là cả những em nhỏ sung sính trong bộ quần áo ông già Noel hoặc công chúa Tuyết.
Theo cha mẹ hòa vào không khí lễ hội.
Giáng sinh dường như trở thành nét đẹp văn hóa của người dân thành phố Cảng.
Hòa trong dòng người giữa phố phường đông vui, lòng người càng thêm phấn chấn.
Rộn ràng cùng những ước vọng về một năm mới hạnh phúc may mắn.
Cũng trong tối qua ngày 24 tháng 12, tại quảng trường Lâm Viên đã diễn ra chương trình nghệ thuật.
Vũ hội Hoa mùa đông bế mạc Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019.
Với sự tham dự của đông đảo người dân và du khách.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 với chủ đề Đà Lạt và Hoa.
Được tổ chức từ ngày 20 tháng 12 đến ngày 24 tháng 12, là sự kiện mang tầm quốc gia và quốc tế.
Là thương hiệu lễ hội riêng của tỉnh Lâm Đồng.
Với 12 chương trình chính và hơn 30 hoạt động hưởng ứng, festival đã thu hút hơn 40 đoàn khách quốc tế.
Hơn 150 đoàn khách trong nước cùng đông đảo nhân dân địa phương, du khách gần xa.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã trao bằng khen cho 34 tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện festival lần này.
Mới đây tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tổng kết hoạt động năm 2019.
Và triển khai hoạt động năm hai nghìn hai mươi.
Với sự nỗ lực của toàn ngành, du lịch Việt Nam đã có bước phát triển đột phá.
Đóng góp vào sự tăng trưởng chung của đất nước.
Năm 2019, du lịch Việt Nam ước đón 18 triệu lượt khách quốc tế.
Tăng hơn 16% so với năm 2018, phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa.
Tăng hơn 6.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 720.000 tỷ đồng, tăng 15.
Tốc độ tăng trưởng khách trung bình trong 3 năm liên tiếp.
Từ năm 2016 đến năm 2019, đạt 22% một năm.
Việt Nam được đánh giá là một trong 10 nước tăng trưởng du lịch nhanh nhất thế giới.
Năm 2019, du lịch Việt Nam cũng nhận được nhiều danh hiệu, giải thưởng du lịch toàn cầu.
Đặc biệt, Việt Nam vinh dự được trao giải thưởng điểm đến hàng đầu thế giới về di sản năm 2019.
Và điểm đến golf tốt nhất thế giới năm 2019.
Bên cạnh những kết quả đạt được, du lịch Việt Nam vẫn còn tồn tại một số hạn chế.
Cần khắc phục trong thời gian tới.
Để đến năm 2020, du lịch Việt Nam phấn đấu đón khoảng 20,5 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 90 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt hơn 830 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Thanh Hóa có nguồn tài nguyên du lịch tự nhiên vô cùng phong phú.
Với nhiều dân tộc thiểu số sinh sống như Mường, Thái, Mông, Thổ.
Khơ Mú, Giao, mang nhiều giá trị văn hóa vô cùng đặc sắc.
Chính vì vậy, đẩy mạnh phát triển du lịch ở miền núi là hướng đi mang lại hiệu quả thiết thực.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, làm giàu cho người dân địa phương.
Bản Ngàm, xã Sơn Điện, nằm cách trung tâm huyện Quan Sơn hơn 20 km.
Đây là nơi sinh sống của hai dân tộc anh em Thái, Mường.
Với gần 80 hộ dân và trên 350 nhân khẩu.
Tại bản đã có 22 hộ đăng ký làm nhà lưu trú phục vụ khách du lịch.
bản ngàm xã sơn điện nằm cách trung tâm huyện quang sơn hơn hai mươi km
Tinh thần của bà con nhân dân là nói chung và chúng tôi người cao tuổi nói riêng là cũng thấy phấn khởi. Để có được bản ngàm như.
Hiện tại, chính quyền địa phương đã tuyên truyền vận động người dân hiến đất làm đường.
Xây dựng khuôn viên trong bản xanh sạch đẹp, giữ gìn văn hóa bản địa.
Hướng tới mục tiêu trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong nước và quốc tế.
Chị em phụ nữ chúng tôi ngoài việc chăm lo cho gia đình ra.
Thì chúng tôi còn trồng được rất nhiều các loại hoa bên ven đường và rất nhiều các loại rau sạch.
trong phần tin tức quốc tế mỹ sẵn sàng ứng phó với lời đe dọa từ phía triều tiên
Sinh thái hấp dẫn tại khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa. Trong phần tin tức quốc tế, Mỹ sẵn sàng ứng phó với lời đe dọa từ phía Triều Tiên. Nga tiếp tục tăng cường lực lượng hạt nhân.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa khẳng định Washington sẵn sàng đối phó với lời đe dọa từ phía Triều Tiên.
Dù bày tỏ hy vọng rằng Bình Nhưỡng sẽ không có hành động làm gia tăng căng thẳng.
Phát biểu với báo giới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng tuyên bố của Triều Tiên hồi đầu tháng về món quà Giáng sinh dành cho Mỹ.
Có thể không phải là vụ thử tên lửa như giới chuyên gia nhận định.
Tuy nhiên, ông Trump nhấn mạnh Washington sẵn sàng đối phó với mọi tình huống.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Triều Tiên hôm 3 tháng 12 vừa qua cáo buộc Mỹ đang cố kéo dài tiến trình đàm phán phi hạt nhân hóa.
Tuyên bố Washington sẽ nhận được món quà Giáng sinh tương ứng với những bước đi của nước này.
Thời gian gần đây, Bình Nhưỡng liên tục cảnh báo về hướng đi mới.
Nếu tới thời hạn chót cuối năm nay, Washington không thay đổi chính sách trong đàm phán phi hạt nhân hóa.
Nga sẽ tăng cường các lực lượng hạt nhân và phát triển tên lửa cho tới khi đạt được thỏa thuận mới với Mỹ.
Tuyên bố này vừa được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra vào tối qua, theo giờ Việt Nam.
Phát biểu tại cuộc họp thường niên với Bộ Quốc phòng Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh.
Một trong những mối quan tâm hiện nay của Moscow là việc Washington rút khỏi hiệp ước các lực lượng tên lửa.

Mở rộng quy mô và tăng cường sự hiện diện ở châu Âu.
Tuy nhiên, Tổng thống Nga khẳng định lực lượng vũ trang Nga vẫn có năng lực hoàn thành sứ mệnh bảo đảm hòa bình và an ninh quốc gia.
Bên cạnh đó, ông Putin cũng cho rằng cuộc chạy đua vũ trang mới chắc chắn sẽ xảy ra.
Nếu hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới, còn được gọi là New START, không được gia hạn.
Ông Putin một lần nữa tuyên bố Nga sẵn sàng gia hạn hiệp ước với Mỹ mà không cần điều kiện tiên quyết.
Song Moscow tới nay chưa nhận được phản hồi từ Washington.
Quốc hội Campuchia vừa nhất trí thông qua 7 dự luật.
Trong đó đáng chú ý có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1900.
Tờ Phnom Penh Post dẫn lời giới lập pháp Campuchia đánh giá.
Việc phê chuẩn UNCLOS là bước đi khẳng định cam kết của chính phủ Campuchia.
Đối với việc giải quyết trách nhiệm liên quan.
Cũng như giúp Phnom Penh tiếp cận các nguồn hỗ trợ tài chính và kỹ thuật.
Trong quản lý và bảo vệ các nguồn lợi thủy sản.
Bên cạnh đó, việc Campuchia thông qua UNCLOS cũng sẽ góp phần tăng cường hợp tác.
Cấp tiểu vùng, khu vực và quốc tế giữa các quốc gia ven biển.
Ngoài UNCLOS, 6 dự luật còn lại được Quốc hội Campuchia thông qua.
Liên quan tới hợp đồng mua điện từ Lào.
Cũng như thúc đẩy phát triển và quản lý năng lượng tại một số tỉnh của Campuchia.
Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản vừa công bố tầm nhìn hợp tác trong thập kỷ tới.
Cùng dự án hợp tác giữa ba bên với các đối tác khác.
Đây là kết quả tại hội nghị thượng đỉnh Trung Nhật Hàn lần thứ 8.
Vừa được diễn ra tại Thành Đô, Tây Nam Trung Quốc.
Tuyên bố chung của hội nghị ba bên tái khẳng định việc duy trì hòa bình và ổn định.
Trên bán đảo Triều Tiên cũng như ở Đông Bắc Á.
Bởi đây là lợi ích và trách nhiệm chung của ba nước.
Bên cạnh đó, ba nhà lãnh đạo cũng thảo luận về hợp tác kinh tế chặt chẽ hơn.
Phát biểu họp báo sau hội nghị, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết.
Ba nước đã nhất trí đẩy nhanh tiến trình đàm phán hiệp định thương mại tự do ba bên.
Cũng như Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Về phần mình, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Cũng cho rằng ba bên cần hợp tác chặt chẽ hơn nhằm đảm bảo tự do thương mại và chủ nghĩa đa phương.
Hội nghị thượng đỉnh ba bên Trung Nhật Hàn năm nay diễn ra trong bối cảnh.
Đang tồn đọng bất đồng giữa các nước trong nhiều vấn đề như lịch sử, thương mại và tranh chấp lãnh thổ.
Bộ Y tế của Thái Lan sẽ cấm nhập khẩu, sản xuất và bán các mặt hàng mỹ phẩm chứa hạt vi nhựa.
Bắt đầu từ năm sau. Đây là nỗ lực của Thái Lan trong việc đối phó với ô nhiễm môi trường biển do hạt vi nhựa.
Bộ Y tế Thái Lan cho biết lệnh cấm sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đồng thời bày tỏ quan ngại về tác hại của.
Hạt vi nhựa đối với môi trường. Hạt vi nhựa không thể phân hủy trong nước hay trong môi trường bình thường theo thời gian.
Do thường có trong những sản phẩm làm sạch da, loại hạt này sẽ theo đường thoát nước thải chảy ra biển và đe dọa hệ sinh thái biển.
Ô nhiễm rác thải nhựa hiện đe dọa tới đời sống của nhiều loài sinh vật, gây mất mỹ quan tại bãi biển cũng như tạo ra lượng rác thải khổng lồ trên các đại dương.
Back in the lab, researchers boil down the lake water, separating pieces of plastic from organic matter. Giới khoa học cảnh báo khi nhựa phân hủy dần, các hạt vi nhựa sẽ thâm nhập vào các chuỗi thức ăn và đi vào trong cơ thể, đe dọa nghiêm trọng tới sức khỏe của con người. They've also begun counting plastic particles.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.